Khi di chuyển trên đường vành đai 3 theo hướng Mai Dịch đi Linh Đàm, hai chiếc xe tải cùng với ba chiếc xe con đã xảy ra va chạm liên hoàn.
Khiến một xe con bị lật chắn ngang đường. Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua.
Cũng tại thời điểm này, ba xe ô tô con đi cùng chiều phía sau xe tải cũng lần lượt đâm vào đuôi nhau.
Trong đó một chiếc xe ô tô hiệu Ford không giữ được khoảng cách, không làm chủ được tốc độ nên đã đâm mạnh vào đuôi xe của Honda phía trước.
Khiến cho xe này bị lật chắn ngang đường vành đai 3 trên cao.
Vụ tai nạn xảy ra khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc kéo dài hàng km.
Các lối rẽ lên đường vành đai 3 cũng xảy ra tình trạng trên, ảnh hưởng đến việc lưu thông của đường Phạm Hùng, Nguyễn Xiển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt để xử lý và phân luồng.